Ngày 7 tháng 11, Ấn Độ đã phóng thành công vệ tinh quan sát trái đất mới nhất EOS 01 và 9 vệ tinh của khách hàng quốc tế bằng tên lửa đẩy PSLV C-49.
Tên lửa đẩy SLV C-49 rời bệ phóng lúc 15 giờ 11 phút ngày 7 tháng 11 theo giờ Ấn Độ, chậm 9 phút so với kế hoạch ban đầu vì lý do thời tiết.
Từ trung tâm vũ trụ Satish Dhawan ở Sriharikota, bang miền đông Andhra Pradesh.
Tên lửa đã lần lượt đưa các vệ tinh vào quỹ đạo dự kiến sau đó 20 phút.
Đây là lần phóng đầu tiên của tổ chức nghiên cứu không gian Ấn Độ trong năm nay và là lần phóng thứ 51 của tên lửa đẩy PSLV.
Vệ tinh EOS 01 có khả năng quan sát trái đất trong mọi điều kiện thời tiết và sẽ được sử dụng phục vụ các lĩnh vực nông nghiệp, lâm nghiệp và hỗ trợ quản lý thiên tai.